Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án dì ghẻ chút đòn roi dạy dỗ con người tình đến tử vong ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày qua, mạng xã hội lan truyền thông tin kẻ thù ác có bệnh án tâm thần.
Đây có phải là thông tin chính xác hay không? Mới đây, Công an Tp Hồ Chí Minh đã lên tiếng làm rõ vấn đề này.
Dẫn theo bài viết trên báo Người Lao động về việc mạng xã hội những ngày gần đây đang lan truyền thông tin Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1995, quê Gia Lai, có bệnh án tâm thần để thoát tội. Lãnh đạo Công an Tp Hồ Chí Minh khẳng định đây là thông tin thất thiệt.
Hiện vụ án đang được khẩn trương điều tra, chúng tôi đã trao đổi với truyền thông và dư luận rằng sẽ điều tra công tâm, khách quan.
Xử lý nghiêm những người phạm tội. Đây là vụ án đau lòng, thương tâm nên sẽ là án điểm.
Lãnh đạo Công an Tp Hcm nói với phóng viên báo Người Lao động.
Liên quan đến vụ việc, một nguồn tin khác xác nhận lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã chỉ đạo các vụ án nghiệp vụ liên quan.
Cử kiểm sát viên theo dõi vụ án này.
Trước đó, ngày 22 tháng 12 năm 2021, Công an phường 22, quận Bình Thạnh tiếp nhận tin báo về việc cháu NTVA, sinh năm 2013, tử vong tại bệnh viện Vinmec.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Bình Thạnh đã tiến hành điều tra, qua đó đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội hành hạ người khác theo điều 140 Bộ luật hình sự.
Ngày 31 tháng 12 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Bình Thạnh đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, cha ruột bé VA, về hành vi đối xử tàn bạo với con.
Ngày 1 tháng 1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Kết quả điều tra bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Tp Hồ Chí Minh xác định quá trình sống chung như vợ chồng với Nguyễn Kim Trung Thái, Trang đã nhiều lần ra tay với cháu A bằng tay, cây, roi.
Thái nhiều lần chứng kiến Trang đối xử tàn độc với cháu A. Thậm chí có lần trong lúc Trang ra tay thì Thái cũng có chửi mắng và đánh cháu A.
Trong khoảng thời gian từ 14 h đến 18.
Ngày 22 tháng 12 năm 2021, Nguyễn Võ Quỳnh Trang đã liên tục tác động vật lý khiến cháu A tử vong. Sau khi cháu A tử vong, Thái biết Trang có đánh cháu A nên đã có hành vi xóa bỏ dữ liệu camera của căn hộ nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Đến ngày 4 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về việc khởi tố bổ sung vụ án giết người và che giấu tội phạm, đồng thời có quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1995, quê Gia Lai về tội giết người.
Bên cạnh đó, Công an Tp Hcm cũng có quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Kim Trung Thái về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi không biết về đoạn nhật ký lan truyền trên mạng xã hội. Qua thông tin báo chí, tôi biết cơ quan tố tụng đã khởi tố bổ sung tội giết người và hành hạ người khác đối với bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang và khởi tố bị can đối với bị can Nguyễn Kim Trung Thái về tội che giấu tội phạm và tội hành hạ người khác.
Ngoài ra, từ ngày xảy ra vụ việc của cháu tôi đến nay, gia đình tôi chưa nhận được bất kỳ thông tin nào của cơ quan cảnh sát điều tra.